Tại huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi, hơn 20 hecta rừng tự nhiên và rừng sản xuất phát cháy dữ dội.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng chức năng đã cơ bản khống chế được đám cháy.
Nhưng nguy cơ rừng có thể phát cháy trở lại bất cứ lúc nào.
Trong số khoảng 25 hectare rừng cháy dữ dội, có 8 hectare rừng sản xuất và 17 hectare rừng tự nhiên bị thiêu rụi.
Ngay khi phát hiện, tỉnh Quảng Ngãi đã huy động hơn 300 người cùng lực lượng chức năng tham gia chữa cháy khoanh vùng.
Do địa hình hiểm trở nên thiết bị chữa cháy không thể hỗ trợ.
Lực lượng chữa cháy đành phát băng trắng cản lửa, dùng máy thổi gió và cành cây chữa cháy.
Sau khi lửa đã được dập tắt thì khu vực rừng Phổ Khánh lại bùng phát trở lại.
Hiện tại tuy đã được khống chế, nhưng nhiều khu vực rừng vẫn âm ỉ khói và có thể bùng phát trở lại bất cứ lúc nào.
Tỉnh Quảng Ngãi hiện vẫn đang tăng cường xe và lực lượng ứng trực quanh núi để phản ứng kịp thời.